Tổng thống Mỹ Joe Biden đã xác nhận thông tin hai công dân Mỹ đã được thả tự do sau 14 ngày bị Hamas bắt làm con tin.
Hai công dân Mỹ được Hamas trả tự do là bà Judith Stein Raanan, 59 tuổi, và con gái Natalie Shoshana Raanan, 19 tuổi, đến từ Chicago, Mỹ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định hai người này và gia đình họ sẽ nhận được sự hỗ trợ của chính phủ Mỹ để sớm hồi phục sau thời gian qua.
Tổng thống Biden cũng nhấn mạnh rằng chính quyền của ông đang làm việc ngày đêm để có thể giải phóng các con tin là công dân Mỹ bị Hamas bắt giữ.
Lực lượng phòng vệ Israel cũng đã xác nhận thông tin về việc hai con tin Mỹ được Hamas trao trả tự do và những người này đã được tiếp nhận tại biên giới ở dải Gaza.
Giới chức Mỹ cho biết hiện vẫn còn công dân Mỹ bị Hamas bắt làm con tin, nhưng chưa từng thông báo cụ thể có bao nhiêu con tin là công dân Mỹ.